Sáng 9 tháng 6 tại trường Trung học phổ thông Kiến An, quận Kiến An, thành phố Hải Phòng.
Thành đoàn Hải Phòng tổ chức lễ ra quân chiến dịch thanh niên tình nguyện hè.
Chương trình tiếp sức mùa thi năm 2019 và phát động Ngày Chủ nhật xanh hưởng ứng Ngày Môi trường Thế giới.
Thu hút 700 đoàn viên thanh niên tham gia.
Ngay sau lễ ra quân, tuổi trẻ thành phố tổ chức 7 hoạt động hưởng ứng tập trung vào các nội dung tuyên truyền bảo vệ môi trường.
Tuyên truyền về an toàn giao thông và kỹ năng lái xe an toàn.
Khám tư vấn sức khỏe răng miệng và tặng quà cho học sinh, thăm tặng quà cho học sinh có hoàn cảnh khó khăn.
Ra mắt công trình bức tường xanh, tổ chức khám tư vấn cấp phát thuốc miễn phí cho gia đình chính sách.
Khởi công nhà khăn quàng đỏ cho đội viên có hoàn cảnh khó khăn.